Hội thảo quốc tế du lịch thông minh hướng tới sự phát triển bền vững và hài hòa giữa kinh tế, văn hóa và môi trường vừa được tổ chức tại Hà Nội.
Sự kiện này tập hợp các góc nhìn đa chiều đối với khái niệm du lịch thông minh để đưa ra các định hướng phát triển phù hợp cho ngành du lịch Việt Nam trong hoàn cảnh mới.
Hội thảo có sự tham gia đóng góp ý kiến của đông đảo đại diện các bộ, ngành, doanh nghiệp lữ hành của Việt Nam.
Cùng các đại diện quốc tế đến từ các quốc gia tổ chức có kinh nghiệm trong lĩnh vực du lịch và phát triển du lịch thông minh.
Trước tác động của cách mạng công nghiệp 4.0 và ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Hội thảo tập trung vào nội dung chia sẻ kinh nghiệm về thực trạng triển khai du lịch thông minh ở Việt Nam cũng như trên thế giới.
Ứng dụng công nghệ thông minh vào du lịch, vai trò của chính quyền, các hiệp hội, doanh nghiệp du lịch và kinh nghiệm giải pháp quốc tế trong lĩnh vực này.
Đây là sự kiện nằm trong khuôn khổ Diễn đàn Quốc tế Franconomics lần thứ hai 2020 do Viện Quốc tế Pháp ngữ.
Đại học Quốc gia Hà Nội kết hợp với Tổ chức Quốc tế Pháp ngữ và Bộ Ngoại giao đồng tổ chức.